Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Quốc hội thảo luận tại hội trường về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước năm 2017, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước.
Phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2018 và kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước.
ba năm quốc gia hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Chương trình được truyền hình phát thanh trực tiếp để đông đảo cử tri và nhân dân cả nước theo dõi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong phiên thảo luận sáng nay, cho ý kiến về kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước thời gian qua, các đại biểu Quốc hội cho rằng vẫn còn những hạn chế bất cập nhất định.
Đặc biệt đối với các tỉnh miền núi, đồng bào các dân tộc thiểu số.
Trong thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia, chính sách dân tộc.
Đại biểu Tống Thanh Bình, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lai Châu cho rằng.
Việc thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia chậm là do nguyên nhân giao kế hoạch vốn chậm.
Trình tự thủ tục qua rất nhiều khâu, một số nội dung như hỗ trợ sản xuất, hỗ trợ từ nguồn vốn sự nghiệp.
Chưa được các bộ chủ quản hướng dẫn cụ thể, dẫn đến địa phương lúng túng trong triển khai thực hiện.
Đề nghị Chính phủ và các bộ ngành liên quan chủ động sớm giao kế hoạch thực hiện từng chương trình mục tiêu quốc gia.
Đề nghị Bộ Tài chính, Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn thống nhất.
Sớm ban hành hướng dẫn chi tiết về nội dung và mức chi cho các dự án hỗ trợ phát triển sản xuất.
Đa dạng hóa sinh kế và dự án nhân rộng mô hình giảm nghèo áp dụng để thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia.
giảm nghèo biển vững giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Về dự án cấp điện nông thôn từ lưới điện quốc gia và dự án cấp điện cho các thôn bản chưa có điện.
Được Bộ Công Thương phê duyệt báo cáo nghiên cứu khả thi tại quyết định số 4.
Tuy nhiên, theo kế hoạch phân bổ nguồn vốn trung hạn giai đoạn 2016.
Dự án chưa được bố trí vốn, đề nghị Quốc hội, các bộ ngành trung ương xem xét bố trí vốn.
Để các địa phương có cơ sở triển khai các công việc tiếp theo.
Cho ý kiến về dự toán ngân sách nhà nước năm 2018, các đại biểu cho rằng.
Trong điều kiện nguồn lực hạn hẹp, phân bổ giàn trải, các ưu tiên cho mục tiêu phát triển.
Cơ cấu lại nền kinh tế bố trí chậm và không bố trí đủ vốn.
80 tỷ đồng để dành cho các công trình quan trọng của quốc gia.
Nhưng đã 3 năm, kể cả năm 2018 vẫn chưa bố trí được giải ngân về vốn.
Hai chương trình mục tiêu quốc gia nông thôn mới và giảm nghèo bền vững.
Sau 3 năm, Trung ương bố trí được 37.650 tỷ đồng, khoảng 36% mức tối thiểu được phê duyệt trong 5 năm.
Nên khó đạt mục tiêu vốn đầu tư của 21 chương trình mục tiêu.
Gắn với tất cả các lĩnh vực để cơ cấu lại nền kinh tế.
Nhưng kế hoạch trung hạn bố trí được khoảng 53% vốn được Thủ tướng phê duyệt.
Với tốc độ bố trí như hiện nay, kết thúc kế hoạch còn giảm xuống dưới 53.
Nên việc đạt mục tiêu cơ cấu lại nền kinh tế khó đảm bảo.
Nhiều chính sách phát triển đồng bào dân tộc vùng núi bố trí không đủ vốn hoặc không bố trí vốn.
Các vấn đề trên, Chính phủ cần nhìn nhận nghiêm túc, có giải pháp khắc phục nếu muốn đạt các mục tiêu phát triển.
Thẳng thắn nêu tình trạng trên nóng, dưới lạnh, nhiều đại biểu cho rằng.
Trong khi chính phủ đang rất quyết liệt thì bộ máy hành pháp tại một số địa phương còn thờ ơ, không làm tròn nhiệm vụ.
Đại biểu Nguyễn Sĩ Cương chứng minh thực tế tình trạng buôn lậu thuốc lá diễn biến phức tạp.
Thậm chí có phần công khai tại các tỉnh phía Nam.
Nhưng không có một cơ quan nào đưa ra con số thống kê cụ thể cũng như những giải pháp hữu hiệu.
thưa quý vị
Tôi không phủ nhận cái kết quả cũng như những cố gắng mà lực lượng chống buôn lậu trong thời gian qua.
Nếu như không tăng cường và chống tiêu cực thì buôn lậu còn gia tăng.
Bên cạnh việc tăng cường công tác chống buôn lậu thì những giải pháp khác cũng cần phải xem xét một cách kỹ lưỡng.
Tôi xin nói chúng ta cứ đề nghị tăng thuế vì cho rằng thuốc lá của Việt Nam rẻ.
Xin thưa, việc tăng thuế theo lộ trình tôi cho là cần thiết.
Nhưng hiện tại thuốc lá sản xuất trong nước loại rẻ nhất có khoảng 10.000 đồng một bao.
Trong khi đó thuốc lá lậu nhiều loại mà tôi mua ở trong cái túi này là có 4.000 đồng.
Vậy thì việc tăng thuốc lá nhằm tăng cái giá trị thuốc lá vô tình lại kích cầu cho buôn lậu.
Và trong khi công tác chống buôn lậu thì chưa mang lại nhiều kết quả.
Buổi chiều, các đại biểu Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường.
Về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước.
Phương án phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn hai mươi.
Và kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước 3 năm quốc gia từ năm 2018 đến năm 2020.